Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh suy yếu chậm lệch đông.
Đồng thời trên cao vẫn duy trì trường gió Tây Nam nên Bắc Bộ nhiều mây.
Vào sáng sớm thì có sương mù làm giảm tầm nhìn xa.
Nhiệt độ ngày mai có phần tăng lên, dao động là từ 18 đến 21 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Đối với các tỉnh ở miền Trung, mưa vẫn tập trung nhiều.
Dọc suốt từ Nam Nghệ An trở vào đến Phú Yên.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Về nhiệt độ ở khu vực Bắc Trung Bộ vẫn ở ngưỡng trời rét.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động là từ 18 đến 21 độ.
Khu vực Trung Trung Bộ phổ biến là từ 22 đến 25 độ.
Với trời lạnh về đêm và sáng.
Khu vực Nam Trung Bộ là nơi có nhiệt độ cao hơn cả.
Ở ngưỡng là từ 26 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Thời tiết chủ yếu là ít mưa, ngày nắng với mức độ vừa phải.
Nhiệt độ tại cả hai khu vực này có xu hướng tăng lên trong ngày cuối cùng của năm 2021.
Cao nhất tại Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
Ở Nam Bộ giao động là từ 30 đến 33 độ.
Ban đêm trời rét nhẹ, ở Tây Nguyên với mức nhiệt thấp nhất trong khoảng là từ 17 đến 20 độ.
Riêng Đà Lạt là dưới 15 độ.
Còn Nam Bộ phổ biến là từ 22 đến 25 độ.
Miền Đông có nơi dưới 22 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc có cường độ mạnh.
Phổ biến ở mức cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Cần đề phòng trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy nguy hiểm.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Tại đây nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ.
Gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ là từ 15 đến 21 độ.